Hôm nay ngày 22 tháng 10, ngày làm việc thứ ba của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Nội dung chủ yếu của ngày làm việc hôm nay đó là các vấn đề liên quan đến phát triển kinh tế xã hội, quản lý nợ công, sử dụng vốn vay.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, các đại biểu sẽ tiến hành thảo luận ở tổ về kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế giai đoạn hai nghìn.
Kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2016, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn mười chín.
Buổi chiều, các đại biểu cũng thảo luận ở tổ về kế hoạch tài chính 5 năm, mục tiêu, định hướng huy động, sử dụng vốn vay và quản lý nợ công giai đoạn 2000.
kế hoạch đầu tư công chung dài hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi kết quả thực hiện ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười sáu dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm hai nghìn mười bảy